Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm Tết Trung thu năm 2020.
Và theo đó thì sẽ có 4 đoàn kiểm tra liên ngành, thời gian kiểm tra đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2020.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra công tác chỉ đạo, triển khai các hoạt động đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong dịp Tết Trung thu năm 2020 tại 30 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố.
Của thành phố, các quận huyện thị xã cũng thành lập mỗi địa phương hai đoàn liên ngành, các xã phường thị.
Cũng đều thành lập các đoàn kiểm tra cơ sở, kiểm tra giám sát việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm, tập trung ưu tiên vào những cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Trung thu, nguyên liệu, phụ gia thực phẩm sản xuất bánh trung thu, nhân bánh trung thu, bao bì chứa đựng trực tiếp bánh trung thu, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống. Quá trình kiểm tra, các đoàn kiểm tra sẽ lấy mẫu một số nguyên liệu làm bánh để xét nghiệm nhanh ngay trên xe kiểm nghiệm lưu động.
Nếu phát hiện sản phẩm nào không bảo đảm chất lượng, cơ quan chức năng sẽ lập tức cho dừng lưu thông.